Trong ngày hôm qua 22 tháng 4, thế giới đã ghi nhận thêm gần 80.000 ca nhiễm COVID-19 mới.
Mỹ và châu Âu tiếp tục là hai khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của COVID-19.
Nhưng tình hình dịch đang có dấu hiệu giảm dần và bước đầu đã được kiểm soát tại các quốc gia châu Âu.
Tổng số ca tử vong tại châu Âu được ghi nhận trong ngày 22 tháng 4 là
Và con số được ghi nhận tại Italy là 25.085 ca.
Tuy nhiên, Italy, Anh và Đức đều ghi nhận số ca tử vong mới trong 24 giờ qua giảm so với một ngày trước đó.
Số ca tử vong mới tại Tây Ban Nha và Pháp tăng không đáng kể, duy trì ở mức lần lượt là hơn 400 và 500 ca.
Hiện Anh và Đức đều thông báo sẽ tiến hành thử nghiệm vaccine chống virus SARS-CoV-2.
Do các nhà khoa học trong nước nghiên cứu trong thời gian tới.
Tại Mỹ, tâm dịch lớn nhất nước là New York cũng đã thông báo số ca tử vong trong ngày đang có dấu hiệu giảm tốc.
ghi nhận trong ngày hai mươi hai tháng bốn là sáu trăm sáu mươi một ca